Ngoài những thách thức và cơ hội cho nền kinh tế khi tham gia hiệp định CPTPP.
Nước ta còn phải đối mặt với nhiều vấn đề lao động và tổ chức của người lao động.
Đây cũng là nội dung được nhiều đại biểu tham gia thảo luận về việc phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Theo báo cáo thuyết minh về Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Thách thức về vấn đề lao động ở đây liên quan đến việc sửa đổi luật pháp về quyền thành lập tổ chức của người lao động tại doanh nghiệp.
Và sự quản lý của nhà nước để đảm bảo hoạt động của các tổ chức này tuân thủ đúng pháp luật Việt Nam.
Phù hợp với nguyên tắc tuân thủ pháp luật của nước sở tại đã nêu trong Công ước 87 của ILO.
Đồng thời giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Xác nhận đây sẽ là thách thức lớn.
Nhiều đại biểu cho rằng chúng ta cần đưa ra các quy định thế nào, quản lý làm sao cho hợp lý, hiệu quả, nếu không sẽ rất phức tạp tình hình. Vấn đề quan trọng ở đây khi chúng ta sửa đổi Bộ luật Lao động thì đương nhiên chúng ta phải sửa luật công đoàn. Bởi vì luật công đoàn sẽ liên quan đến vấn đề các quan hệ lao động của tổ chức đại diện người lao động và thương lượng tập thể và xử lý các cái quan hệ trong lao động thì luật công đoàn cũng phải được đưa ra xem xét để sửa đổi. Tôi nói như thế này có nghĩa rằng không phải chỉ Bộ luật Lao động, luật công đoàn mà có lẽ chúng ta cũng phải rà soát xem xét tiếp một số cái hệ thống pháp luật của chúng ta có thể liên quan đến vấn đề công đoàn và liên quan đến vấn đề khác khi mà chúng
Thực hiện CPTPP. Trong việc sửa đổi Bộ luật Lao động cần thiết kế những quy định thực sự thông minh.
Vừa đảm bảo cam kết của chúng ta với các đối tác, nhưng vừa linh hoạt trong việc thực thi, tổ chức thực hiện.
Không để các tổ chức khác ra đời không vì lợi ích bảo vệ người lao động mà vì những động cơ chính trị chống phá nước ta.
Và cũng không để các cái tổ chức khác ra đời do giới chủ thao túng, phá hoại công đoàn Việt Nam và ảnh hưởng đến hoạt động của doanh nghiệp.
Các đại biểu nêu quan điểm ủng hộ tổ chức đại diện người lao động ra đời.
Nhưng đó phải là một tổ chức thực sự vì người lao động, cùng người lao động hỗ trợ, tạo điều kiện phát triển doanh nghiệp.